Của các tỉnh thành Tây Nguyên. Từ ngày mùng 8 đến ngày mùng 10, mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và rải rác có dông, gió Tây Nam cấp 3, cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông, nhiệt độ ngày đêm dao động từ 20 đến 32 độ. Các tỉnh Nam Bộ trong đêm nay và 3 ngày tiếp theo, kiểu thời tiết tiếp tục duy trì trạng thái ban ngày có nắng với cường độ trung bình.
Về chiều tối và đêm, khu vực sẽ có mưa rào và dông rải rác, nên nhiệt độ cao nhất dao động từ 32 cho đến 35 độ.
Nhìn chung trạng thái thời tiết tương đối dễ chịu.
Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi đã kết thúc bản tin 113 online của chúng tôi hôm nay.
Xin cảm ơn, kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo.